Doanh nghiệp thịt và thủy sản của Mỹ được cấp phép xuất khẩu sản phẩm vào Việt Nam.
Thông tin này được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra trong buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp Mỹ và Cơ quan đại diện Thương mại Mỹ vừa qua.
Đến nay, Việt Nam đã cấp phép cho 460 doanh nghiệp sản xuất thịt và sản phẩm thịt cùng 210 doanh nghiệp thủy sản của Mỹ để xuất khẩu sang Việt Nam.
Đồng thời Việt Nam cho phép Mỹ xuất khẩu 6 loại quả tươi gồm anh đào, lê, nho, táo, blueberry và cam sang Việt Nam.
Đối với bưởi, xuân đào, mơ và mận, Việt Nam cũng đang tiếp tục xem xét đánh giá rủi ro về kiểm dịch thực vật và an toàn sinh học để sớm cấp phép cho Mỹ xuất khẩu sang Việt Nam.